Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, 2.924 ca mắc COVID-19 mới phân bố tại 494 xã, phường, thị trấn thuộc 30 trên 33 quận, huyện, thị xã. CDC Hà Nội cũng thông tin.
Một số quận, huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày là Nam Từ Liêm 133 ca, Đống Đa 127 ca, Hoàng Mai 122 ca, Đông Anh 115 ca và Hoài Đức 108 ca.
Hôm nay, Bộ Y tế cũng công bố Hà Nội có 22 trường hợp tử vong.
Tính đến ngày 29 tháng 1, Hà Nội có 68.145 trường hợp F0 đang được điều trị và cách ly.
Trong đó, tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương 145 ca, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội 165 ca, tại các bệnh viện của Hà Nội là 3.283 ca, cơ sở thu dung điều trị thành phố 359 ca, cơ sở thu dung quận, huyện 2.223 ca.
Thành phố đang có 61.967 trường hợp theo dõi cách ly tại nhà, số ca tử vong trong ngày là 22 trường hợp.
Tổng số người tử vong do COVID-19 từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 611 người.
Ngày 28 tháng 1, UBND thành phố Hà Nội cũng thông báo về đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19.
Theo đánh giá cấp độ dịch quy mô xã, phường, thị trấn, hiện Hà Nội có 517 đơn vị đạt cấp độ 1, tương ứng với màu xanh, nguy cơ thấp.
Chín đơn vị đạt cấp độ 2, màu vàng.
Nguy cơ trung bình, 13 đơn vị đạt cấp độ 3, màu cam, nguy cơ cao và không có địa bàn nào cấp độ 4, màu đỏ, nguy cơ rất cao.
Trong tuần qua, có 13 xã, phường, thị trấn được đánh giá cấp độ dịch ở mức độ cấp 3.
Trong số 566 xã, phường, thị trấn còn lại có 49 đơn vị đạt cấp độ 2 và 517 đơn vị đạt cấp độ 1.
Với những xã, phường, thị trấn đạt cấp độ 2 có mức độ lây nhiễm ở mức 3.
Và khả năng đáp ứng ở mức cao.
Những xã, phường, thị trấn đạt cấp độ 1 có mức độ lây nhiễm ở mức 1, 2 và khả năng đáp ứng ở mức cao.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 30 tháng 1 năm 2022.
Tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới như sau.
Tính từ 16 h ngày 29 tháng 1 đến 16 h ngày 30 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
ghi nhận mười ba sáu trăm linh
694 ca nhiễm mới, trong đó có 38 ca nhập cảnh và 13.656 ca ghi nhận trong nước, giảm một.
1.444 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, có 8.196 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận các ca bệnh như sau.
Hà Nội 2.924 ca, Đà Nẵng 876 ca, Bắc Ninh 803 ca, Hải Phòng 647 ca, Phú Thọ 545 ca, Nam Định 509 ca.
Thanh Hóa 505 ca, Quảng Nam 480 ca, Bình Định 360 ca, Hưng Yên 354 ca, Nghệ An 308 ca, Hòa Bình 301 ca, Hải Dương 277 ca, Bắc Giang 269 ca, Vĩnh Phúc 261 ca, Thái Bình 257 ca, Quảng Ninh 235 ca, Bình Phước 228 ca, Thừa Thiên Huế 224 ca, Ninh Bình 187 ca, Lâm Đồng 100.
85 ca, Phú Yên 178 ca, Hà Nam 157 ca, Thái Nguyên 157 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 148 ca, Lào Cai 145 ca, Đắk Nông 143 ca, Quảng Bình 142 ca, Bắc Cạn 112 ca, Tây Ninh 106 ca, Hà Giang 103 ca, Sơn La 97 ca, Quảng Trị 97 ca, Đắk Lắk 93 ca, Bến Tre 92 ca.
Cà Mau 92 ca, Tuyên Quang 90 ca, Kiên Giang 85 ca, Quảng Ngãi 82 ca, Yên Bái 82 ca, Khánh Hòa 72 ca, Bình Thuận 64 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 58 ca, Vĩnh Long 55 ca, Gia Lai 52 ca, Hà Tĩnh 46 ca, Bạc Liêu 44 ca, Trà Vinh 38 ca, Bình Dương 35 ca, Long An 32 ca, Tiền Giang 31 ca, Cao Bằng 30 ca, Hậu Giang 26 ca.
Cần Thơ 24 ca, Lai Châu 22 ca, Đồng Nai 22 ca, Sóc Trăng 20 ca, Điện Biên 17 ca, An Giang 13 ca, Đồng Tháp 10 ca và Ninh Thuận 9 ca.
Ngày 30 tháng 1 năm 2022, Sở Y tế Bắc Ninh đăng ký bổ sung 12.084 ca và Sở Y tế Bến Tre đăng ký bổ sung 3.988 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin.
Bắc Ninh và Bến Tre. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Thanh Hóa giảm 227 ca, Bắc Ninh giảm 189 ca, Đắk Lắk giảm 178 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó là Phú Yên tăng 178 ca, Phú Thọ tăng 148 ca và Hà Nội tăng 118 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.030 ca mỗi ngày.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 184 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 92 ca, Quảng Nam 27 ca, Hà Nội 14 ca, Khánh Hòa 11 ca, Đà Nẵng 8 ca, Kiên Giang 4 ca, Quảng Ninh 20 ca, Thanh Hóa 2 ca, Hải Dương, Hải Phòng, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Lâm Đồng mỗi nơi 1 ca.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2 263.053 ca nhiễm, đứng thứ 31 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 22.929 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2 256.
Ca, trong đó có 2 014 798 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 513.726 ca, Bình Dương 292.858 ca, Hà Nội một trăm.
tây ninh tám mươi tám sáu mươi tám ca hà nội một trăm hai mươi tám bảy trăm chín mươi ca đồng nai chín mươi chín tám trăm tám mươi một ca tây ninh tám mươi tám sáu mươi tám ca
Tây Ninh 88.068 ca. Về tình hình điều trị.
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, trang cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 55.018 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 2 017 615 ca.
Số bệnh nhân nặng đang được điều trị là ba
840 người, trong đó thở oxy qua mặt nạ.
651 ca, thở oxy dòng cao HFNC 543 ca, thở máy không xâm lấn 148 ca, thở máy xâm lấn 479 ca và ECMO 19 ca. Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 phút ngày 29 tháng 1 đến 17 h 30 phút ngày 30 tháng 1, ghi nhận 121 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có 5 ca, trong đó 1 ca từ Tiền Giang chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác, Hà Nội 22 ca.
Đồng Nai 12 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 8 ca, Tiền Giang 8 ca, Kiên Giang 7 ca, Vĩnh Long 6 ca, Đồng Tháp, Hải Phòng 5 ca, Bến Tre, Cần Thơ 4 ca.
Bạc Liêu, Bắc Ninh, Bình Dương, Đà Nẵng, Hậu Giang 3 ca, An Giang, Bình Phước, Nam Định, Sóc Trăng 2 ca, Bình Định, Cà Mau, Đắk Lắk, Hà Giang, Hà Nam, Hải Dương, Lào Cai, Ninh Bình, Phú Thọ, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Yên Bái, mỗi nơi 1 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 136 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 37.668 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong của Việt Nam xếp thứ.

Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ của châu Á, xếp thứ tư của ASEAN.